Vâng, hệ lụy về tai nạn giao thông thì đã gây ra thì không chỉ khiến người bị nạn mà tổn hại về sức khỏe.
Hay là tổn hại về sinh mạng mà còn gây ra rất nhiều những cảnh đau lòng mà không gì có thể bù đắp được.
Con cái thì mất cha, mẹ thì mất con, người thân, gia đình thì mất bạn bè.
Có lẽ là không một nơi nào mà ranh giới giữa sự sống và cái chết lại mong manh như là.
Những giường bệnh tại các bệnh viện mà có nạn nhân bị tai nạn giao thông.
Trong tận cùng của sự đớn đau thì có rất nhiều người đã phải hối hận giá mà.
Nhưng tất cả thì đã trở nên quá muộn rồi chị Minh Hương ạ.
Và có mặt tại khoa cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội, phóng viên của An ninh Toàn cảnh.
Mới cảm nhận hết được nỗi đau như xé lòng, sự gấp gáp của thời gian, niềm tin.
Và cả những tia hy vọng chốc lát rồi bỗng nhưng vụt tắt.
Và trong chuyên mục và trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Chúng tôi xin được chia sẻ về câu chuyện nỗi đau giao thông nhìn từ một ca trực tại Bệnh viện Việt Đức.
Xin mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi. Công việc của chúng tôi là từ 8 giờ sáng ngày hôm nay đến 8 giờ sáng ngày hôm sau.
Trong ban đêm là tôi có quyền thay giám đốc.
Chúng tôi thường nói đùa với nhau, chúng tôi là giám đốc bệnh viện ban đêm.
Vì bắt đầu từ khi 4 giờ chiều nghỉ việc là hoàn toàn mọi việc điều hành bệnh viện Việt Đức là do bác sĩ trưởng ca trực.
tổ chức mỹ tất vous town
Ngày chúng tôi tiếp nhận vào khoảng độ 200 bệnh nhân cấp cứu.
Chiếm đến 60-70%, đặc biệt là tai nạn giao thông.
Đặc biệt những giai đoạn căng thẳng, ví dụ như ngày nghỉ, ngày lễ Tết.
Thì cái tỷ lệ tai nạn do giao thông nó tăng vọt lên khoảng 70%.
Và đặc biệt là bây giờ bệnh nhân do tai nạn giao thông thường là đa chấn thương.
Tức là nhiều chấn thương cùng một lúc.
Từ chấn thương sọ não cho đến ngực, đến chân, đến tay, đến bụng.
Nhiều cơ quan trong cơ thể cùng bị chấn thương.
Những bệnh nhân như thế đến trong tình trạng rất là nặng.
Tính mạng luôn luôn là bị đe dọa.
Và trong tai nạn giao thông thì chúng ta biết rằng là cái nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông.
Rất là nhiều do ý thức giao thông, do cơ sở hạ tầng.
Trong đó có một phần lớn là do tai nạn do người điều khiển phương tiện giao thông.
Là dùng bia rượu.
Chúng ta biết khi dùng bia rượu thì bệnh nhân sẽ.
Nạn nhân sẽ không làm chủ được phương tiện của mình.
Và rất dễ gây tai nạn.
Khi đến viện thì là những bệnh nhân mà mới bị tai nạn.
Trong khoảng 6 giờ đầu do tác dụng của rượu bia.
Cho nên là người ta không làm chủ được bản thân.
Người ta không phối hợp với bác sĩ để thăm khám.
Bệnh nhân đến trong tình trạng vẫn còn say rượu.
La hét, giãy giụa và không phối hợp để thăm khám.
Các thăm khám của bác sĩ sẽ gặp nhiều khó khăn.
Chúng tôi nhiều khi là phải chấp nhận.
Phải đối mặt thường xuyên, phải gặp thường xuyên.
Và phải tìm cách tháo gỡ.